Bốn đối tượng cùng chú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn nằm trong đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề đã bị công an thành phố Bắc Kạn khởi tố.
Đường dây đánh bạc này đã hoạt động khép kín, có tổ chức trong một thời gian dài.
Các đối tượng rất tinh vi, hạn chế gặp mặt trực tiếp mà chỉ giao dịch qua điện thoại.
Dùng số thuê bao không chính chủ và chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Sử dụng ứng dụng mạng xã hội, phần mềm hỗ trợ hoạt động mua bán số lô số đề.
Vào ngày 17 tháng 1, công an thành phố Bắc Kạn huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ thành lập nhiều tổ công tác.
Đồng loạt triển khai kiểm tra, khám xét 5 địa điểm liên quan đến hành vi đánh bạc, mua bán số lô số đề.
tại hiện trường đã thu giữ chín chiếc điện thoại di động số tiền hơn một trăm linh triệu đồng và nhiều tài liệu liên quan